Thông tin cập nhật về vụ ngộ độc khí tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Tên trước đây là công ty trách nhiệm hữu hạn Miwon Việt Nam, có địa chỉ tại Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết hiện tại bệnh nhân Nguyễn Trung đã có thể tự ăn uống.
Tình trạng hô hấp tạm thời ổn định, các bác sĩ đang tiếp tục theo dõi.
Như tin đã đưa vào khoảng 17 h 30 phút ngày hôm qua 18 tháng 7, tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Một sự cố đã xảy ra trong quá trình làm việc khiến 4 người tử vong và một người bị thương đang được cấp cứu.
Đây là nạn nhân duy nhất sống sót của vụ việc thương tâm này.
Nạn nhân này nhập viện trong tình trạng nguy kịch, hôn mê sâu, da tím tái, khó thở.
Các bác sĩ đã phải khẩn cấp thông khí nhân tạo để hỗ trợ hô hấp.
Với rất nhiều nỗ lực, đến gần nửa đêm qua, nạn nhân này đã được bỏ máy thở.
Hiện tại, nạn nhân này đã tỉnh, tự thở được và nhận thức được xung quanh.
Các bác sĩ tiên lượng rất khả quan về khả năng phục hồi của bệnh nhân này.
Theo các nhân chứng, nạn này sống sót là rất may mắn bởi mặc dù bị ngất đi.
Mắc chân vào cửa thang của lò hơi nên được cứu sớm và không bị nhiễm quá nhiều khí độc ở bên dưới đáy.